Trong cuộc sống sinh hoạt thường ngày có rất nhiều tai nạn mà chúng ta không thể lường trước được.
Trong đó, những tai nạn do đồ điện tử gây ra cũng không phải là hiếm.
Chủ yếu là những trường hợp đồ điện tử phát nổ gây bỏng, nguy hiểm đến tính mạng.
Mới đây, một cháu bé 8 tuổi tại Bắc Giang cũng không may gặp tai nạn tương tự.
Thông tin từ Bệnh viện Sản Nhi Bắc Giang cho biết.
Bệnh nhi 8 tuổi nhập viện trong tình trạng đau đớn, vết bỏng sưng nề.
Tiết dịch, có dấu hiệu nhiễm trùng, tiên lượng nặng.
Người nhà cho biết bé vừa dùng máy tính vừa sạc thì vật này phát nổ.
Gây bỏng nặng vùng mặt, ngực hay bàn tay.
Bệnh nhi được chẩn đoán bỏng độ 3, được hồi sức, truyền dịch, tiêm kháng sinh.
Dùng thuốc giảm đau và theo dõi sát các dấu hiệu sinh tồn.
Tuy nhiên, các bác sĩ dự đoán tình trạng bệnh nhi có thể bị chuyển nặng.
Đề nghị chuyển tuyến trung ương điều trị.
Bác sĩ Nguyễn Văn Lâm, người trực tiếp cấp cứu, nhận định đây là trường hợp.
Bị bỏng nặng nhất khoa ngoại tiếp nhận điều trị từ đầu năm 2024 đến nay.
Vì liên quan đến vùng mặt, ảnh hưởng tới thẩm mỹ và các chức năng của trẻ.
Ekip hiện chưa rõ xuất xứ và tình trạng chiếc máy tính xách tay trẻ sử dụng.
Ngày 8 tháng 3, Bệnh viện Việt Đức cũng tiếp nhận nạn nhân TGP với tình trạng hôn mê.
Thở máy, toàn bộ vùng đầu, mặt cổ và một nửa ngực trên đầy vết thương.
Do các mảnh vỡ của máy tính phát nổ khi đang học bài.
Theo thông tin, khoảng 14 giờ ngày 6 tháng 3, nam sinh này đang học bài bằng laptop tại nhà.
Thì máy tính bất ngờ phát nổ.
Nam sinh được sơ cứu tại bệnh viện ở tỉnh Hải Dương và chuyển tuyến đến bệnh viện Việt Đức.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Xuân Hòa, Bệnh viện Việt Đức cho biết.
Bệnh nhân bị chấn thương sọ não, vết thương hàm mặt phức tạp, chấn thương ngực.
Nhãn cầu, tràn khí màng phổi, dập nát cẳng tay trái.
Do đó, bệnh viện phải tiến hành phẫu thuật cắt cụt 1/3 dưới cánh tay trái.
Cắt lọc xử lý đa vết thương tay phải.
Các bác sĩ tại Bệnh viện Mắt Trung ương cũng hỗ trợ múc nội nhãn hai mắt.
Lấy bỏ toàn bộ tổ chức nội nhãn còn lại và máu đông, bác sĩ Hòa cho hay.
Tuy nhiên đến ngày 15 tháng 3, bệnh nhi này đã tử vong.
Người dân cần lưu ý khi sử dụng máy tính xách tay.
Cần kiểm tra pin có phồng, kênh, biến dạng, to bất thường hay không.
Nếu có các dấu hiệu như vậy, pin có thể đã hỏng, dễ phát nổ.
Không nên sử dụng máy tính và cần thay thế pin mới, chuyên gia cho hay.
Bên cạnh đó, khi dùng laptop, khu vực pin nóng bất thường.
Người dùng cần tắt máy tạm thời không sử dụng pin để giảm nhiệt độ.
Sau đó mới kiểm tra và thay pin mới.
Theo chuyên gia, đa số pin của máy tính xách tay cũ dễ sụt giảm chất lượng theo thời gian.
Nên cần thay pin mới, thay pin chính hãng tại nơi uy tín, chất lượng.
Trên thực tế đã có rất nhiều vụ điện thoại, máy tính phát nổ đã xảy ra.
Gây ra nhiều hậu quả đáng tiếc.
Mặc dù các phương tiện truyền thông đã cảnh báo rất nhiều.
Nhưng nhiều người vẫn còn xem thường, không để tâm tới những lời cảnh báo này.
Thói quen vừa sử dụng điện thoại vừa sạc, sạc pin qua đêm.
Sạc pin ở những vị trí gần người như đầu giường, bụng.
Đây chính là nguyên nhân gây chai pin, pin giảm chất lượng, dễ gây chập cháy, nổ.
Đa số những trường hợp bị bỏng, tai nạn do thiết bị điện tử phát nổ đều rất nặng.
Thậm chí là tử vong.
Do đó, các bác sĩ khuyến cáo người dân không nên dùng điện thoại khi đang sạc.
Người dân cần thường xuyên kiểm tra pin điện thoại.
Nếu thấy nóng bất thường nên mang điện thoại đi kiểm tra, tránh rủi ro do pin nổ.
Theo bài viết trên trang Kinh tế và Đô thị, các chuyên gia cũng khuyến cáo.
Người dân không nên sử dụng máy tính và các thiết bị điện tử quá cũ.
Có nguy cơ hỏng hóc cao.
Khi cần thay pin, nên sử dụng pin từ các nhà sản xuất uy tín và được bảo hành chính hãng.
Đồng thời, không nên sử dụng các thiết bị điện tử trong khi đang sạc pin.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Trường Luyện.
Nguyên cán bộ Viện Vật lý Kỹ thuật Đại học Bách khoa Hà Nội.
Với máy tính xách tay, laptop đã từng có nhiều vụ cháy nổ xảy ra.
Máy tính xách tay phát nổ nguyên nhân chủ yếu từ nguồn pin.
Bởi pin là nơi tích tụ điện khá lớn.
Hầu hết các vụ cháy nổ laptop là do lỗi của pin.
Đã từng có những đợt thu hồi pin quy mô lớn của các hãng máy tính nổi tiếng.
Một số trường hợp pin đã tỏa ra nhiệt quá lớn làm máy tính nóng lên.
Khi nhiệt độ lớn hơn 60 độ C hoặc sạc quá đầy pin trong thời gian dài.
Khi laptop tỏa nhiệt quá mức, có thể gây ra nổ pin, gây cháy.
Tuy nhiên xác suất xảy ra cháy nổ rất thấp.
Để tránh laptop phát nổ khi sử dụng, các chuyên gia lưu ý.
Người dân nên để ý pin trong máy có bị phồng hay quá nhiệt.
Laptop có hiện tượng lạ như phần sạc chập chờn, có mùi khét.
Hạn chế vừa dùng và cắm sạc với những dòng laptop cũ.
Không hỗ trợ không chỉ khiến nhanh chai pin mà còn dễ chập điện, giật điện gây cháy nổ.
Ngoài ra, người dân nên mua những laptop mới dù có thể cấu hình thấp hơn.
Nhưng an toàn hơn và cần mua ở những nơi bán uy tín.
Dùng các sản phẩm chính hãng có rõ nguồn gốc để đảm bảo an toàn.